Bơm vào thị trường hết 35 đến 38 đồng.
Đưa vào bất động sản rồi. Còn.
Trên 60 đồng còn lại.
Đưa vào sản xuất kinh doanh và dịch vụ.
Thì đây là một cái so sánh thứ nhất.
Cái so sánh thứ hai về trên.
Tổng tăng trưởng tín dụng vào thời điểm đó.
Là như tôi nói lúc nãy.
vào năm hai nghìn mười hai
Tới 204.000 tỷ nợ xấu.
Thì bây giờ chúng ta đang nói tới 36.
Tỷ hay 40.000 tỷ.
Thì câu chuyện đó nó không phải là con số lớn.
Và trả lời với câu.
Câu hỏi là an toàn hay không á, thì một.
Về tăng trưởng về tín dụng.
Về cái 20%.
Về cái tổng số tăng trưởng tín dụng.
Tính theo cái đơn vị là tỷ Việt Nam đồng.
Thì so rất xa với ngày xưa.
Nhưng cái mà đặt câu hỏi ở đây.
Để an toàn hay không, nó sẽ trả lời được.
Đó là cái chất lượng tín dụng.
Liệu trước đây ngân hàng cho vay.
Liệu trước đây các cái tổ chức tài chính.
Tín dụng cho vay.
Thì những cái đảm bảo.
Về tài sản.
Thường thông thường người ta dùng cái từ là LTV.
Là loan to the value.
Có nghĩa là nó đạt khoảng 70.
Là người ta có thể cho vay.
Thì cái liệu đánh giá cái tài sản đó có đủ đảm bảo được.
Những cái khoản.
Mà đảm bảo cho ngân hàng hay không.
Thì đây là cái câu chuyện.
Do vậy thì quay lại câu chuyện thì.
So về tỷ lệ phần trăm này, 20% này.
So với những 207 08 là mình trên 30%.
So với tổng số tăng trưởng tín dụng.
Tính bằng tỷ đồng thì con số này rất nhỏ.
Vậy thì câu chuyện còn lại để bảo đảm an toàn hay không?
Thì cái chất lượng tín dụng mà trước đây ngân hàng cho vay.
Là câu trả lời chính xác nhất.
Mặc dù chưa ở mức báo động.
Trong hiện tại, nhưng các chuyên gia cảnh báo.
Nợ xấu bất động sản đang có nguy cơ gia tăng.
Khi thị trường này đang bước vào giai đoạn khó khăn.
Trầm lắng. Động lực tăng trưởng với thị trường.
Bất động sản trong ngắn hạn là không nhiều.
Khi vẫn còn 4 rủi ro lớn với thị trường.
Bất động sản. Đầu tiên là tín dụng ngân hàng.
Trở nên khó khăn hơn đối với cả.
Chủ đầu tư bất động sản và người mua nhà.
Do lãi suất tăng và ít có khả năng hạn.
Mức tín dụng sẽ được nới lỏng.
Thứ hai, kênh huy động vốn qua phát hành trái phiếu.
Doanh nghiệp không còn sôi động như trước.
Thứ ba, nhu cầu đối với bất động sản nhà ở.
Có thể suy yếu khi lãi suất cho vay tăng.
Thứ tư, tỷ suất lợi nhuận của.
Chủ đầu tư bất động sản, tỷ suất lợi nhuận gộp năm 2000.
gồm năm hai nghìn hai mươi ba
Có thể bị ảnh hưởng bởi giá đất tăng, giá.
Vật liệu xây dựng và lãi suất cao hơn.
Liên quan đến nợ xấu, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Vừa ký ban hành kế hoạch hành động của ngân hàng.
Triển khai thực hiện đề án.
Cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng.
Gắn với xử lý nợ xấu giai đoạn 2021.
Theo đó, mục đích của kế hoạch hành động của ngành ngân hàng.
Nhằm triển khai chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Đến các đơn vị thuộc ngành ngân hàng.
Trong việc tổ chức thực hiện các mục tiêu nhiệm vụ.
Giải pháp về công tác cơ cấu lại hệ thống.
Các tổ chức tín dụng gắn với xử lý.
nợ số giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đến thời điểm này thì hầu hết.
Các ngân hàng đã cạn room.
Tín dụng nghĩa là các doanh nghiệp.
Sẽ khó tiếp cận được với vốn vay.
Liệu họ có thể trông chờ vào nguồn vốn?
Khác nào không thưa tiến sĩ?
Trước khi trả lời cái phương pháp và cái giải pháp.
Để giải quyết vấn đề này á, thì chúng ta phải nhìn lại tại sao có ngân.
Tại sao các doanh nghiệp?
Họ cần vay đến mức độ đó.
Trong khi trên thị trường bất động sản, nguồn cung trên thị trường rất là hạn chế.
Khi một cái bản chất vấn đề.
Các doanh nghiệp họ sử dụng rất lớn.
Nguồn cái đòn bẩy tài chính.
Dùng qua hai công cụ là.
Vay, vốn vay và phát hành trái phiếu.
Thực chất ra họ rất là muốn bán hàng.
Họ cần phải vay nữa bởi
Tại vì cái họ mua, giả sử như họ giả định.
Họ mua một cái dự án 1.000 tỷ.
Họ có một 200 tỷ, 300 tỷ, họ vay 700 tỷ.
Rồi đến khi họ.
Thực hiện dự án họ cần vay thêm để xây dựng.
Nhưng vấn đề nó nằm ở chỗ là sao?
Vấn đề pháp lý không thực hiện được.
Họ không thể triển khai được.
Thì cái trong trường hợp này.
Nếu mà vay thì tiền lãi, tiền gốc.
Là một câu chuyện và vốn nằm ở đó.
Kế tiếp phải phát hành trái phiếu nữa.
Để thực hiện dự án. Thì đây là câu chuyện.
Mà nó nguyên nhân mà dẫn đến.
Các doanh nghiệp bất động sản Việt Nam.
Rất là khó khăn trong cái việc là.
Room tín dụng cũng hết, phát hành trái phiếu.
Cũng bị kiểm soát.
Thì đây là cái mà cái hệ lụy cho các nền kinh tế.
Chứ không phải là doanh nghiệp bất động sản.
Là một cái tội đồ.
Mà cũng không phải.
Ông ngân hàng là đang.
đá khỏi ngoài sân của họ.
Họ cũng muốn cho vay, họ cũng là một cái doanh nghiệp.
Thì như vậy cái câu chuyện nó đặt ra là gì?
Cái ông hành lang pháp lý.
Vậy trong ngắn hạn thì thị trường bất động sản sẽ như thế nào?
Thưa tiến sĩ?
Tôi nghĩ rằng là thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Sẽ rất là khó bởi vì khi mà.
Liên quan đến việc mà cái thời gian đáo hạn.
Đối với những cái doanh nghiệp.
Khi mà họ phát hành trái phiếu.
Mà những cái không đảm bảo được.
Cái hướng đầu tư khi mà chúng ta.
Bán trái phiếu đúng không? Phát hành trái phiếu.
Thì chúng ta sử dụng đồng tiền đó vào cái mục đích.
Phát triển dự án hoặc mục đích gì đó.
Nhưng mà trong thời gian vừa qua không triển khai được.
Thì tôi nghĩ là các doanh nghiệp bất động sản.
Sắp tới rất là khó khăn.
Vâng, cuối cùng thì nguy cơ đến thời điểm này.
Cũng mới chỉ là dự báo.
Theo tiến sĩ thì việc phải làm gì bây giờ?
Đối với cả các bên doanh nghiệp.
Ngân hàng và ngân hàng nhà nước ạ?
Tôi cho rằng là cần rà soát lại.
Các cái doanh nghiệp.
Mà đến cái thời gian mà đáo hạn.
Về trái phiếu hoặc các cái doanh nghiệp.
Mà đến cái thời gian trả kỳ lốc gốc lẫn lãi.
Thì cần phải xem lại.
Cái doanh nghiệp nào.
Có khả năng phát triển dự án tốt.
Chúng ta cần tái cấu trúc và cho họ tiếp tục.
Còn những đối với doanh nghiệp.
Mà xem như là mất khả năng.
Mất tính thanh khoản của thị trường.
Thì đành phải chúng ta phải có những câu chuyện.
Chúng ta phải chấp nhận và quay vào.
Cái câu chuyện của vùng vợ nợ xấu.
Nhưng trong bối cảnh hiện tại thì tôi nghĩ rằng.
Nó không có đến nỗi bi quan như mà chúng ta.
Trong thời gian vừa qua và đặc biệt vừa rồi.
Thủ tướng Chính phủ cũng chỉ đạo rất là rõ ràng.
Các ngân hàng nhà nước, ngân hàng cổ phần.
Phải giúp các doanh nghiệp.
Trong cái việc là tạo ra cái thị trường an toàn bền vững.
Để phát triển. Thì đây là cái nhiệm vụ.
Và tôi nghĩ rằng nó không phải là câu chuyện lớn.
Nhưng để giải quyết vấn đề.
Một cách triệt để tại sao các doanh nghiệp.
Sẽ rơi vào vấn đề này.
Nguyên nhân tại sao các doanh nghiệp.
Họ mất cái khả năng thanh khoản.
Hoặc những doanh nghiệp không thể khả ra trả.
Khả năng trả tiền gốc tiền lãi.
Cho ngân hàng hoặc mất khả năng.
Và đáo hạn về trái phiếu, cái bản chất vấn đề.
Nó nằm ở đâu? Thì chúng ta phải xem xét.
các doanh nghiệp bắt đồng sản hầu như trong
Nhiều năm vừa qua không tạo ra cái giá trị.
Không có nguồn cung lớn.
Trên thị trường. Vấn đề nó nằm.
Ở góc độ pháp lý mà nó tác động đến.
Hệ thống tiền tệ, hệ thống.
Ngân hàng, chúng ta chưa nói đến.
Là tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế.
Bị tác động rất lớn bởi với cái khung pháp lý.
Của chúng ta từ đền bù giải tỏa.
Cấp phép xây dựng, cấp phép quy hoạch.
Vân vân. Đây là một cái hệ lụy.
Mà các doanh nghiệp trong thời gian vừa qua phải chịu đựng.
Và nó tác động ngược lại.
Đến hệ thống tiền tệ.
Hệ thống tài chính dẫn đến.
Dẫn đến mất khả năng thanh khoản của các doanh nghiệp.
Thì đây là câu chuyện mà tôi cho rằng.
Chính phủ cũng như các cái bộ ban ngành cũng cần xem xét lại.
Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ với những.
Chia sẻ vừa rồi. Thưa quý vị, nguy cơ.
Nợ xấu từ trái phiếu doanh nghiệp.
Bất động sản đáo hạn là có.
Nhưng có thể không xảy ra khi chúng ta.
Có những hành động kịp thời. Hy vọng.
Với sự điều hành, uyển chuyển.
Linh hoạt của Ngân hàng Nhà nước trong thời gian qua.
Cùng với các động thái mang tính.
Thanh lọc, lành mạnh hóa thị trường.
Bất động sản từ phía chính phủ sẽ giúp.
Thị trường bất động sản phát triển bền vững.
Trong thời gian dài hạn. Thị trường.
Có cơ sở để tìm lại điểm.
Cân bằng sau khi các chính sách.
Được điều chỉnh ổn định. Tiêu điểm kinh tế.
Tuần này xin tạm dừng tại đây. Một lần.
Nữa xin cảm ơn tiến sĩ Sử Ngọc Khương.
Đã nhận lời tham gia chương trình.
xin chào và hẹn gặp lại